Trên sông Hồng, đoạn chảy qua khu vực phường Duyên Hải, thành phố Lào Cai, tỉnh Lào Cai đã xảy ra hiện tượng lạ, cá chết hàng loạt nổi trên mặt sông.
Theo phản ánh của người dân, hiện tượng cá bất ngờ nổi lờ đờ trên mặt sông Hồng bắt đầu vào khoảng hơn 14 h ngày 31 tháng 3.
Nước sông chuyển màu đục hơn bình thường kèm theo váng nổi trên mặt và có mùi lạ, nước sông cũng dâng cao hơn mọi khi.
Cá bất ngờ nổi hàng loạt trên sông đã thu hút nhiều người dân ra vớt.
Ước tính đã có hàng trăm kg cá được người dân bắt lên, gồm nhiều loại như cá chép, cá nheo, cá chạch chấu.
ngay sau khi hiện tượng cá chết bất ngờ xảy ra

Các cơ quan chức năng của tỉnh Lào Cai đã tiến hành lấy mẫu nước để tìm nguyên nhân gây ra sự việc này.
Và bước đầu xác định hiện tượng cá chết không phải do dịch bệnh.
Bên cạnh đó, các cơ quan chức năng cũng khuyến cáo người dân không nên ăn cá vớt để tránh những hậu quả đáng tiếc có thể xảy ra.